Các tỉnh vùng núi phía Bắc vẫn tiếp tục có mưa.
Riêng một số nơi ở Tuyên Quang, Hà Giang, Yên Bái, Lào Cai và Lai Châu.
Có mưa to với lượng mưa từ 20 đến 50 mm trong vòng 12 tiếng.
Từ chiều tối và đêm nay sang đến ngày mai, khối khí lạnh ở phương Bắc.
Sẽ dồn mạnh hơn xuống nước ta, vì thế vùng mưa sẽ lan rộng hơn ra khắp Bắc Bộ.
Trong đó tâm mưa sẽ là các tỉnh Đông Bắc và vùng núi phía Bắc.
Với lượng mưa từ 40 đến 70 mm, thậm chí có nơi cao hơn.
Đây cũng là thời điểm mà các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như rông sét, lốc xoáy và cả gió giật gia tăng mạnh.
Vì thế nên người dân toàn miền Bắc cần hết sức lưu ý.
Không chỉ gây mưa rông cho các tỉnh Bắc Bộ, quá trình tăng cường liên tục.
Của không khí lạnh trong các ngày 14 và 15 tháng 10 được nhận định.
Còn khiến cho nền nhiệt các tỉnh miền Bắc giảm đáng kể.
Nhất là thời điểm đêm và sáng.
Trời sẽ chuyển se lạnh với mức nhiệt thấp nhất chỉ khoảng từ 20 đến 22 độ.
Còn với các tỉnh miền Trung chưa chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên hôm nay toàn vùng vẫn sẽ có được thời tiết nắng giáo cả ngày.
Nhiệt độ khu vực Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế phổ biến.
Ở mức vừa phải, ở mức từ 31 đến 33 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ ở mức từ 32 đến 33 độ.
Ở phía Nam, cả Nam Bộ và Tây Nguyên hôm nay được nhận định.
Sẽ khá ít mưa, ngày trời nắng nhiều.
Nhiệt độ trưa chiều nay trên hầu hết các khu vực sẽ phổ biến.
Từ 31 đến 33 độ, một số nơi nhiệt độ có thể cao hơn.
Đáng lưu ý là sau một ngày nắng và nóng kéo dài.
Về chiều tối, khu vực miền Tây của Nam Bộ có mưa rông.
Dù lượng mưa không lớn nhưng vẫn có khả năng xuất hiện rông sét.
Và gió giật mạnh nên người dân vẫn cần hết sức lưu ý.
Trong ngày hôm nay ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm huyện đảo Hoàng Sa sẽ tiếp tục phổ biến trời ít mưa.
ngày có nắng và tầm nhìn thoáng, nơi các hoạt động hàng hải.
Của bà con ngư dân vẫn có thể diễn ra thuận lợi.
Tuy nhiên sang đến ngày mai 14 tháng 10, không khí lạnh tràn xuống.
Sẽ khiến cho gió đông bắc trên khu vực Bắc Biển Đông.
Và vùng biển Vịnh Bắc Bộ mạnh dần lên mức cấp 5, sau tăng lên mức cấp 6.
Thậm chí ở khu vực phía đông bắc của Bắc Biển Đông.
Còn có thể có gió mạnh tới cấp 7, giật cấp 8, gây sóng cao và biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.